Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Chính sách và Cuộc sống của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, là phái yếu nhưng ngày nay phụ nữ đã chứng minh vai trò vị thế quan trọng của mình trong phát triển kinh tế.
Đặc biệt những năm vừa qua, phát huy tài nguyên bản địa, nhiều phụ nữ đang mạnh dạn tự tin mang khát vọng khởi nghiệp của mình vươn cao, vươn xa, lan tỏa và hòa chung vào làn sóng khởi nghiệp quốc gia.
Thành công đó được làm nên từ nhiều yếu tố mà trước hết phải kể đến chính sách quan trọng tạo cơ chế đòn bẩy để phụ nữ sáng tạo khởi nghiệp.
đó là đề án chín trăm ba mươi chín hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Chỉ vài năm trước đây, Liêng Trung còn là xã thuần nông nghèo của huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Đàn ông tha hương kiếm sống.
Đàn bà ở quê thì.
Trồng trọt chăm lo gia đình.
Tàn dư tư tưởng phong kiến.
Trọng nam khinh nữ.
Đâu đó vẫn hiện diện.
Từ ngày xã Liên Trung phát triển mạnh.
Cây sâm nam núi Rành.
Không chỉ diện mạo xã đổi thay.
Mà vị thế của người phụ nữ trong gia đình cũng khác.
Làm ở đây thì là.
Chị Dung thì trẻ tuổi.
Mà lại chị dám nghĩ dám làm.
Thì chị cũng đầu tư mở ra cái vườn sâm này.
Thì đã cho chị em chúng tôi là.
Có thêm thu nhập cho gia đình.
Đúng như người phụ nữ trên vừa chia sẻ.
Mọi việc khởi sự.
Từ khát vọng của giám đốc hợp tác xã.
Sản xuất và tiêu thụ sâm nam núi Rành Liên Trung.
Vốn là kỹ sư khuyến nông.
Nhận thấy giá trị.
Của cây sâm bản địa.
Cuối năm hai nghìn.
Chị Kim Dung đã quy tụ.
Các hộ trồng sâm trên địa bàn xã.
Thành lập hợp tác xã.
Hợp tác xã ra đời.
Trong bối cảnh thị trường đã có.
Những thương hiệu sâm nổi tiếng.
Lại thiếu vốn, thiếu máy móc.
Trước băn khoăn đó.
Chị Kim Dung đã kiên trì.
Vận động thành viên hợp tác xã.
Khắc phục khó khăn, mở rộng diện tích trồng sâm.
Và thử nghiệm nuôi gà.
Bằng thảo dược.
Góp phần gia tăng giá trị.
Các mô hình kinh tế.
Mình vào hợp tác xã này được đến giờ là được 3 năm.
Thế nhưng mà sâm củ thì chưa được thu.
Thế nhưng mà lá sâm thì cho gà ăn.
Cho gà uống.
Thế còn hoa sâm thì sao lên xong rồi bán.
Cho mọi người là.
Nói chung là nguồn thu là cũng.
Được cho kinh tế gia đình.
Để nâng cao giá trị kinh tế từ cây bản địa.
Chị Dung tích cực gửi cây sâm đi.
Nghiên cứu để tìm tòi.
Sáng tạo những sản phẩm mới.
Cùng với đó.
Chị tranh thủ sự hỗ trợ của Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Hội phụ nữ huyện chúng tôi là.
Thứ nhất là đã hỗ trợ cho các thành viên.
Tập huấn các cái kiến thức.
Và khởi sự khởi nghiệp kinh doanh.
Và các cái kiến thức về khoa học kỹ thuật.
Trong việc trồng cây sâm.
Cái thứ hai là hội cũng đã.
Hỗ trợ để.
Giúp hợp tác xã là.
Cũng đề nghị với Ủy ban nhân dân huyện là.
Hỗ trợ giống, cây giống.
Cho các thành viên.
Trồng cây sâm.
Và hỗ trợ hợp tác xã.
Trong việc quảng bá, giới thiệu sản phẩm.
Thông qua việc là tham gia.
Ngày hội phụ nữ sáng tạo khởi nghiệp.
Và tham gia các cuộc thi.
Tại cuộc thi Phụ nữ khởi nghiệp.
Phát huy tài năng bản địa.
Do Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Tổ chức, dự án khởi nghiệp.
Xây dựng thương hiệu, nâng cao giá trị.
Và thương mại hóa các sản phẩm.
Từ sâm nam núi Rành, tỉnh Bắc Giang.
Của chị Kim Dung.
Đã xuất sắc đạt giải nhì.
Chung kết toàn quốc.
Trên địa bàn xã đã phát triển.
Trên 60 ha cây sâm nam núi Rành.
Qua 3 năm.
Điều mong ước của tôi nó cũng đã trở thành hiện thực.
Hiện tại là cũng rất là nhiều chị em phụ nữ.
Ở trên địa bàn xã Liên Trung.
Giàu có lên.
Và đảm bảo cái cuộc sống gia đình ấm no hạnh.
Từ cái cây sâm nam núi Rành này.
Có nhiều chị thu nhập hàng năm.
Khoảng 1 đến 2 tỷ cũng có.
Và những cái chị em thường xuyên thu nhập.
Khoảng 100-200 triệu.
Hay là 500 triệu.
Thì rất là nhiều.
Cùng với làn điệu ống, hát ví.
Hay đặc sản nem nướng quê hương.
Giờ đây sâm nam núi Rành.
Đã trở thành biểu tượng văn hóa.
Sản vật của xã Liên Trung.
Hợp tác xã do chị Kim Dung thành lập.
Này đã tạo việc làm thường xuyên.
Cho 35 nữ công nhân.
Lao động mùa vụ.
Cho hơn 200 lao động.
Chia tay dự án kinh tế.
Sâm Nam núi Dành của chị Kim Dung.
Chúng ta cùng đến với dự án khác.
Là một trong ba dự án giành giải nhất.
Cuộc thi hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp.
Đó là dự án phát triển chuỗi giá trị.
Hồng Vành Khuyên treo gió hữu cơ.
Nhằm tạo việc làm và sinh kế bền vững.
Cho phụ nữ dân tộc Tày Nùng.
Vùng biên giới xứ Lạng của Vương Thị Thương.
Với sự ủng hộ của người dân bản địa.
Của các cấp hội phụ nữ.
Chính quyền địa phương.
Từ những khó khăn ngày đầu thành lập.
Tưởng chừng phải dừng lại.
Đến nay, người phụ nữ dân tộc Nùng.
Đã tăng giá trị hồng vành khuyên Lạng Sơn.
Lên gấp 20 lần.
Và dự định xuất khẩu sang thị trường EU.
Các chị em đều là.
Đồng bào dân tộc thiểu số.
Làm nông nghiệp là chính.
Thì cũng chưa mạnh dạn.
Mà cũng chưa tự tin.
Trong việc quảng bá sản phẩm.
Như đại diện Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện.
Vừa chia sẻ.
Dù đa số phụ nữ nơi vùng cao biên giới.
Huyện Yên Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Thu nhập chính dựa vào sản vật nông lâm nghiệp.
Nhưng do điều kiện và tập tính.
Những người phụ nữ nơi đây.
Còn ngần ngại, thiếu tự tin.
Để bước vào kinh doanh.
Tuy nhiên, người phụ nữ dân tộc Nùng này.
Là một ngoại lệ.
Đây mọi người ơi.
Đây là vườn hồng của Hợp tác xã Nông sản Toàn Thương.
Vườn hồng hiện nay là đang có.
Có quả nhỏ. Hợp tác xã đang chăm sóc theo hướng.
Hoàn toàn là hữu cơ.
Nói không với phân thuốc hóa học.
Hướng tới này của hợp tác xã.
Sẽ là xuất khẩu hồng Vành Khuyên treo gió.
Theo hướng hữu cơ.
Sang các nước EU.
Sinh ra và lớn lên dưới tán hồng.
Thường thấu hiểu nỗi vất vả của bà con.
Trồng ra được quả hồng thơm ngon.
Nhưng phải chạy đua với nỗi lo.
Được mùa mất giá.
Được giá, mất mùa.
Với trăn trở đó.
Cô giáo Thương đã rời ngành giáo dục.
Bước ra khỏi vùng an toàn của mình.
Để khởi sự kinh doanh.
Làm sản phẩm lần đầu tiên ấy.
Em nhớ như in là.
Em làm hồng thì được treo.
Phải mất 20 đến 25 ngày.
Mới được một mẻ.
Thì khi đấy là em treo được 7 ngày rồi.
Nhưng mà thời tiết tự nhiên là thay đổi.
Làm cho hồng bị mốc.
Và rụng hết mẻ đấy.
Thì em làm 1 tấn.
Đã bị hỏng hết sạch.
Dũng cảm khởi nghiệp.
Dù từng bị gia đình can ngăn.
Nhưng Thương cũng không ngờ.
Hành trình của cô lại khó khăn đến vậy.
Lúc đấy em cũng có nói với chồng em là.
Thôi em sai rồi.
Em xin lỗi bố mẹ.
Xin lỗi chồng.
Là em sẽ cố gắng làm để.
Em kiếm lại tiền để em trả nợ.
Sẽ cầm cố tài sản.
Để làm lại từ đầu.
1 tấn hồng nhưng không được.
Hẳn 1 kg hồng treo gió.
Là vứt hết.
Xong là lúc đấy thì cũng thương cũng nhùn.
Khi mà em đóng cửa xưởng.
Đóng cửa nhà.
Không dám thu mua hồng đỏ của bà con.
Để làm hồng treo gió nữa.
Em mở cửa ra mà.
Em nhìn thấy mọi người đứng xếp hàng.
Ở trước cửa nhà em rất là đông.
Mọi người nói là.
Bây giờ không làm hồng cho gió.
Thì những quả hồng đỏ chín này đổ đi hết.
Thành viên hợp tác xã bảo là.
Còn có phải riêng mình em mà.
Còn các chị và các bà con.
Cả huyện Văn Lãng.
Để quả hồng này có thành phẩm có giá trị cao.
Là nhờ vào em hết.
Thế là em Thương vẫn phải cố gắng phấn đấu để làm.
Theo đuổi mục tiêu hữu cơ.
Thương tập hợp khoảng 10 hộ dân trong huyện.
Cùng hai hợp tác xã.
Mở rộng thêm 20 hectare trồng hồng hữu cơ.
Mô hình đã tạo sinh kế.
Cho hơn 100 lao động gián tiếp.
Và hơn 30 phụ nữ Tày Nùng.
Tham gia sản xuất trực tiếp.
Góp phần giúp phụ nữ đồng bào.
Không phải đi làm ăn xa.
Không phải đi chặt mía.
Hay vác hàng.
Ở Trung Quốc.
Chị em đồng bào có thu nhập.
Thì cũng có tiếng nói hơn trong gia đình.
Và làm chủ được kinh tế.
Hội phụ nữ đã chắp cánh.
Cho ước mơ của em trở thành hiện thực.
Và sau cuộc thi phụ nữ khởi nghiệp cấp quốc gia.
Em đã được giải nhất.
Và quê hương em đã tự hào.
Về một sản phẩm mới đặc sản.
Đó là hồng vành khuyên treo gió.
Đầu tư xây dựng xưởng sản xuất.
Với tổng diện tích trên 1.000 m hai.
Với tổng chi phí 2 tỷ đồng.
Ngoài xuất bán 500 tấn hồng tươi mỗi tháng.
Khi vào mùa vụ.
Thì mỗi năm.
Hợp tác xã nông sản của Thương.
Còn cung cấp cho thị trường
Kg hồng vành khuyên treo gió.
Lợi nhuận dòng của riêng sản phẩm.
Hồng Châu Gió.
Đã đạt 1,3 tỷ đồng.
Là người con dân tộc thiểu số.
Vượt qua được sự tự ti.
Để có được thành công như ngày hôm nay?
Đối với Thương, điều đó không đơn giản.
Và điều đặc biệt là sản phẩm của thương.
Không chỉ tạo nên kinh tế cho bản thân.
Mà còn tạo tác động cho xã hội.
Giúp chị em dân tộc thiểu số có thể mạnh dạn hơn.
Dám ước mơ, dám hành động, dám khởi nghiệp.
Và dám vươn lên làm chủ kinh tế.
Giúp phụ nữ tự tin khởi nghiệp.
Có thể nói đó là một trong những kết quả nổi bật.
Mà đề án 939 đạt được.
Bởi mục tiêu chính đề án.
Thúc đẩy phụ nữ khởi sự kinh doanh.
Khởi nghiệp, góp phần thực hiện mục tiêu quốc gia.
Về phát triển doanh nghiệp.
Và chiến lược quốc gia về bình đẳng giới.
Tăng quyền năng kinh tế cho phụ nữ.
Hơn 6 năm triển khai đề án 939.
Hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp.
Trên 5 mục tiêu của đề án.
Đã đạt và vượt chỉ tiêu kế hoạch.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
một trăm linh cán bộ hội chuyên trách
Các cấp tham gia triển khai đề án.
Được nâng cao nhận thức.
Phương pháp khởi nghiệp, phát triển kinh doanh.
mười tám hai triệu hội viên phụ nữ
Được tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Về việc làm, khởi nghiệp.
Đạt 137% mục tiêu.
Gần 79.000 phụ nữ.
Khởi sự kinh doanh và khởi nghiệp.
Hơn 5.900 tổ hợp tác.
Hợp tác xã.
Do phụ nữ tham gia quản lý.
Gần 57.000 doanh nghiệp.
Của phụ nữ mới thành lập.
Được tư vấn, hỗ trợ phát triển doanh nghiệp.
Thực tiễn cho thấy.
Đề án 939 đã mang lại giá trị to lớn.
Là cơ chế để các cấp hội phụ nữ.
Có thể vào cuộc.
Giúp chị em tăng cường quyền năng.
Về kinh tế.
Thông qua đề án.
Nhiều chị em phụ nữ đã được truyền cảm hứng.
Nâng cao năng lực và tư duy khởi nghiệp.
Cũng như có cơ hội.
Để tiếp cận được với các nguồn lực.
Phát triển sản xuất kinh doanh.
Xây dựng thương hiệu, phát triển các kênh.
Mạng lưới tiêu thụ sản phẩm.
Và nhất là tham gia liên kết.
Được vào các chuỗi giá trị.
Gần với chị em để lắng nghe.
Để quan tâm đến việc khởi tạo ý tưởng.
Phát hiện ý tưởng hay.
Các cấp hội đã kết nối.
Cộng đồng xã hội.
Góp phần hiện thực hóa ý tưởng.
Cho chị em phụ nữ khởi sự kinh doanh.
Nỗ lực bắt nhịp xu thế.
Tiếp cận với chuyển đổi.
Với thương mại điện tử.
Chị em khởi nghiệp đã vượt qua thử thách.
Hài hòa được vai trò trong gia đình.
Vừa tích cực phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, câu chuyện khởi nghiệp.
Và phát triển kinh doanh.
Vẫn còn là nỗi trăn trở.
Của nhiều chị em và các cấp hội phụ nữ.
Vào thời điểm khởi nghiệp.
Chúng tôi cũng đã.
Vay được ngân hàng chính sách.
Là 100 triệu với vốn vay ưu đãi.
Chúng tôi cũng đang mong muốn.
Được tiếp cận đến.
Những cái nguồn vốn có cái chính sách ưu đãi.
Lãi suất thấp.
Để chúng tôi có thể mở rộng quy mô lớn hơn.
Và phát triển.
Được sự hỗ trợ khởi nghiệp.
Của các cấp hội phụ nữ, nghệ nhân Hải Yến.
Sáng lập và phát triển thương hiệu.
Thực phẩm sạch từ tâm trong 5 năm qua.
Đến nay, công ty chị đã kiến tạo.
Một danh mục sản phẩm đáng tự hào.
Sản phẩm mang đậm hương vị.
Và phát triển chuỗi ba cửa hàng.
Tại thành phố Hà Nội.
Vay vốn ưu đãi để phát triển.
Mở rộng quy mô.
Không chỉ là mong muốn của riêng nghệ nhân Hải Yến.
Mà còn của nhiều chị em khởi nghiệp khác.
Câu chuyện là để tiếp cận được.
Một cái ngọn.
Mà có một cái nguồn lực đủ.
Cho thực hiện những việc đó.
Thì rất nhiều thủ tục hành chính.
Và để lo cái thủ tục hành chính đấy thì.
Thì nó rất là rườm rà.
Và rất là nhiều thứ.
Chúng ta cũng hiểu rằng là.
Cho vay thì phải có trách nhiệm để trả.
Thế nhưng mà cái điều kiện để được vay.
Mà nó khó khăn quá.
Thì chính sách có đấy.
Nhưng mà chị em không tiếp cận được.
Thực tế, 54.000 doanh nghiệp nữ.
Đã được hỗ trợ kết nối vay vốn.
Với tổng số vốn trên 467 tỷ đồng.
Mỗi doanh nghiệp nữ được tiếp cận.
80 triệu tiền vốn ưu đãi.
Con số vẫn còn khá khiêm tốn.
Với yêu cầu thực tế.
Của quá trình sản xuất kinh doanh.
Đây cũng đang là cái điểm nghẽn.
Mà doanh nghiệp nữ đều cũng đang gặp phải.
Đang đối mặt.
Và các cấp hội thì trên tinh thần là.
Vẫn hỗ trợ.
Để mà các chị em có thể tiếp cận.
Các cái nguồn vốn tín dụng.
Theo các hệ thống kênh ngân hàng của nhà nước.
Đương nhiên thì.
Các cái hệ thống tín dụng ngân hàng của nhà nước.
Có những cái điều kiện mà đối với.
Một số các doanh nghiệp nữ hay là phụ nữ khởi nghiệp.
Thì cũng khó có các điều kiện có thể tiếp cận.
Thì hiện tại.
Thì Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Cũng như là.
Các cấp hội Liên hiệp Phụ nữ.
Ở các tỉnh thành phố.
Thì đã có những cái sáng kiến.
Ví dụ như đề xuất với chính quyền địa phương.
Để thành lập các quỹ hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp.
Hoặc là đề xuất với các tổ chức quốc tế.
Các nhà tài trợ.
Để có hỗ trợ một cái nguồn quỹ hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp.
Tăng cường hợp tác quốc tế.
Huy động nguồn lực để thực hiện đề án.
Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Vừa qua đã huy động được thêm
tỷ đồng tăng thêm.
Nguồn vốn triển khai.
Bên cạnh đó, hội cũng đang triển khai.
Các hoạt động hỗ trợ, kết nối.
Tiêu thụ sản phẩm.
Gia tăng giá trị cho các sản phẩm khởi nghiệp.
Của phụ nữ.
Đề án 939 chính là sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Đối với những phụ nữ có mong muốn khởi nghiệp.
Để họ có thể tiếp cận.
Rất nhiều chính sách hỗ trợ.
Trong đó có cơ chế hỗ trợ về vốn mặt bằng.
Nhưng như phản ánh, dù vốn có.
Chương trình vay vốn của ngân hàng cũng khá nhiều.
Tuy nhiên, quy định về vay vốn.
Và tài sản thế chấp rất chặt chẽ.
Khiến chị em còn khó khăn trong tiếp cận.
Mong rằng trong thời gian tới.
Đảng và Nhà nước sẽ quan tâm tháo gỡ những vướng mắc.
Tạo điều kiện cho chị em khởi nghiệp.
Vay vốn dễ hơn, quy trình ngắn gọn.
Đến đây thì chương trình chính sách.
Và Cuộc sống tuần này cũng xin được tạm dừng.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn trong các chương trình.
Chính sách và cuộc sống tiếp theo.
Phát sóng vào lúc 20 h 45 thứ ba hàng tuần.